Với tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái, chung tay cùng Đảng, Nhà nước tập trung phòng chống dịch COVID-19.
Trong những ngày qua, nhiều tổ chức cá nhân, cơ quan đơn vị trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã có những việc làm hay.
Hành động thiết thực, lan tỏa nhằm kịp thời tiếp thêm niềm tin, nguồn lực để quyết tâm chiến thắng đại dịch.
Bà Chu Thị Kim Ngân, quê quán xã Văn Yên, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, hiện đang sinh sống và làm việc tại Đài Loan.
Qua thông tin báo chí, với mong muốn góp một phần công sức nhỏ bé cùng quê hương.
Bà đã ủng hộ xã Văn Yên 100 triệu phục vụ phòng chống dịch COVID-19.
Qua con cháu chia sẻ về hình ảnh tình hình dịch COVID-19.
Cụ Dương Đình Thảo, 103 tuổi, trú tại xã Bá.
Xuyên, thành phố Sông Công đã ủng hộ số tiền gần 1 triệu đồng.
Đây là số tiền 3 tháng trợ cấp an sinh đối với người cao tuổi của cụ.
Mặc dù gia đình cụ không phải là gia đình khá giả. Con cháu kể chuyện thì cụ cũng thấy bảo là ta tuổi già này là từ trước đến giờ là cũng nhiều gặp những cái gian nan khó khăn lắm. Thấy có nhiều người là cũng ủng hộ cái chương trình chống dịch này là nhiều người vất vả lắm. Thế là ta có ít.
Để đóng góp vào phong trào. Đến nay, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Thái Nguyên đã tiếp nhận gần 22 tỷ đồng.
Từ các tổ chức cá nhân để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Có thể nói nghĩa cử cao đẹp của bà Ngân, cụ Thảo hay các tổ chức đơn vị.
Đã thể hiện tinh thần tương thân tương ái của dân tộc ta.
Tiếp thêm niềm vui và nguồn lực cùng chung tay đẩy lùi dịch COVID-19.